vô cùng phấn khởi khi được đem kiến thức chuyên môn mà mình đã học để chăm sóc những người bị chấn thương cuộc sống
Thăm khám, làm dụng cụ chỉnh hình miễn phí, bác sĩ Lê Thành Đô còn động viên và tư.
vô cùng phấn khởi khi được đem kiến thức chuyên môn mà mình đã học để chăm sóc những thương binh nặng hơn phần lớn là những người bị chấn thương cuộc sống